Riêng một số nơi thuộc miền đông của Nam Bộ, nhiệt độ còn có thể cao trên 34 độ.
Trời hơi oi và nắng vào giữa trưa, đầu giờ chiều. Nên ngoài việc hạn chế làm việc lâu dưới trời nắng.
Người dân tại đây cũng cần lưu ý uống nhiều nước để cơ thể không bị mệt mỏi.
Chuyển sang thông tin từ thiết biển, trong ngày hôm nay tại huyện đảo Hoàng Sa tiếp tục có gió đông bắc.
Với cường độ ở mức cấp 4, trời nắng giáo không mưa với tầm nhìn xa là trên 15 km.
Trong khi đó, tại vùng biển thuộc huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc có phần mạnh hơn khoảng ở mức cấp 4, cấp 5.
Mưa rào và rông cũng xuất hiện ở mức giải rác, khiến tầm nhìn giảm thấp cùng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như rông lốc và gió giật có thể đi kèm.
Vì thế các phương tiện hàng hải khi hoạt động trên vùng biển này thì cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.